Báo Nhân dân đã có buổi tiếp đoàn Hội Nhà báo Hàn Quốc do ông Jung Ki Sung.
Chủ tịch Hội Nhà báo Hàn Quốc dẫn đầu sang thăm và làm việc tại báo Nhân dân.
Tại buổi làm việc, hai bên trao đổi tình hình hoạt động báo chí và công tác hội ở mỗi nước nói chung.
Và tại báo Nhân Dân nói riêng.
Trong đó, Hội Nhà báo Hàn Quốc bày tỏ quan tâm đến truyền thống cũng như vị thế.
Trọng trách quan trọng của báo Nhân dân cũng như phương hướng hoạt động của cơ quan báo Đảng.
Trong bối cảnh thông tin phát triển hiện nay.
Thay mặt lãnh đạo báo, đồng chí Lê Quốc Khánh, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân.
Nhấn mạnh truyền thống vẻ vang của báo Nhân dân trong công cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong những năm qua, báo Nhân dân đã liên tục có những bước phát triển mạnh mẽ.
Cả chiều rộng cũng như chiều sâu.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng nội dung các ấn phẩm truyền thống.
Báo Nhân dân đã ra mắt các ấn phẩm, loại hình báo chí phù hợp với xu hướng phát triển.
Như tờ Thời Nay, các phiên bản tiếng Việt và tiếng nước ngoài của báo Nhân dân điện tử.
Và gần đây là kênh truyền hình nhân dân, một trong bảy kênh truyền hình thiết yếu quốc gia.
Đồng chí khẳng định, trong bối cảnh thông tin đa dạng, tính chân thực.
Và khả năng định hướng dư luận của thông tin chính thống.
Luôn có chỗ đứng vững chắc, được công chúng tin cậy.
Hai bên cũng đã trao đổi kinh nghiệm nghiệp vụ, hoạt động hội nghề nghiệp.
Cũng như tổ chức công đoàn tại cơ quan báo chí nhằm nâng cao nghiệp vụ.
Bảo đảm đời sống cho các cán bộ công chức, viên chức tại tòa soạn.